Liên quan những leo thang căng thẳng tại khu vực Trung Đông trong những ngày qua, ngày 14 tháng 4, trả lời câu hỏi phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ bắn tên lửa vào lãnh thổ Israel, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam quan ngại sâu sắc trước những diễn biến leo thang căng thẳng hiện nay tại khu vực Trung Đông, nhất là các hành động vũ lực vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và gây tổn thất cho người dân.
Bà Phạm Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam kêu gọi các bên liên quan kiềm chế, giải quyết bất đồng bằng các biện pháp hòa bình, tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế, hiến chương và các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc, chấm dứt ngay các hành động vũ lực làm leo thang căng thẳng vì an ninh, an toàn, hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo các đại sứ quán Việt Nam tại khu vực Trung Đông phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại và các đoàn ngoại giao ở địa bàn, tăng cường các biện pháp bảo hộ công dân, cử cán bộ trực liên lạc thường xuyên với các đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại các địa bàn để liên tục cập nhật thông tin.
Cho đến nay, tình hình công dân Việt Nam tại các địa bàn vẫn an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran đã có khuyến cáo công dân về các biện pháp bảo đảm an toàn, an ninh và sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình, giữ liên lạc thường xuyên với cộng đồng người Việt, xây dựng các kế hoạch bảo hộ công dân phù hợp với diễn biến xung đột, bảo vệ an toàn cho công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo công dân Việt Nam tạm thời không tới các khu vực xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình, chủ động tiến hành các biện pháp đảm bảo an ninh, an toàn cần thiết, tuân thủ nghiêm các quy định của chính quyền địa phương, không tụ tập đông người và hạn chế đi lại. Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran khi gặp khó khăn và cần được trợ giúp.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ Đại sứ quán Việt Nam tại Israel, Đại sứ quán Việt Nam tại Iran hoặc Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cũng vào chiều 14 tháng 4 giờ địa phương, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức phiên họp khẩn về tình hình Trung Đông, trọng tâm là vụ Iran tấn công trả đũa Israel hôm 13 tháng 3.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng Trung Đông đang bên bờ vực nguy hiểm, người dân trong khu vực đang phải đối mặt với nguy cơ xung đột toàn diện và hiện giờ là thời điểm để xuống thang, giảm căng thẳng và kiềm chế tối đa.
Ông Guterres nhắc lại tuyên bố trước đó, bày tỏ lo ngại về vụ tấn công quy mô lớn từ Iran nhắm vào Israel, đồng thời kêu gọi các bên lập tức chấm dứt hành động thù địch.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các bên liên quan tôn trọng tuyệt đối sự an toàn của các cơ sở và nhân viên ngoại giao, lãnh sự trong mọi tình huống.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho rằng vấn đề cấp thiết trong thời điểm hiện nay là tránh mọi hành động có thể dẫn tới đối đầu quân sự quy mô lớn trên nhiều mặt trận khác nhau ở Trung Đông.
Cộng đồng quốc tế có trách nhiệm, nghĩa vụ chung trong tiến trình can dự chủ động với tất cả các bên liên quan để ngăn chặn căng thẳng leo thang.
Phiên họp khẩn được thực hiện theo thư yêu cầu Israel gửi tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ngày 13 tháng 3.
Trong thư, Israel mô tả cuộc tấn công của Iran vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Cùng ngày, phái đoàn thường trực Iran tại Liên Hợp Quốc cũng gửi thư tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an, nêu rõ vụ tấn công Israel là cách Iran thực thi quyền tự vệ chính đáng, viện dẫn Điều 51 Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại phiên họp khẩn về tình hình Trung Đông của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đại diện của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho biết.
Moscow ghi nhận các tín hiệu do Tehran đưa ra rằng họ không tìm cách leo thang quân sự hơn nữa chống lại Israel.
Ông Nebenzia kêu gọi phương Tây và Israel từ bỏ hành vi sử dụng vũ lực mang tính khiêu khích ở Trung Đông vì chúng chứa đầy những rủi ro và hậu quả cực kỳ nguy hiểm.
Đối với toàn khu vực vốn đã mất ổn định do cuộc đối đầu giữa Israel và Palestine ngày càng gia tăng.
Về phần mình, Phó đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Cảnh Sảng lưu ý rằng, theo Iran, hành động quân sự của họ là để đáp trả hành động gây hấn của Israel.
Nhằm vào các cơ sở ngoại giao của nước này ở Syria, và vấn đề có thể được coi là đã kết thúc.
Trung Quốc kêu gọi các bên liên quan thể hiện sự bình tĩnh và kiềm chế tối đa, đồng thời giải quyết những khác biệt và tranh chấp phù hợp với mục đích của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Cũng như luật pháp quốc tế để ngăn chặn bất kỳ sự leo thang nào nữa.
Quan hệ Iran-Israel đã leo thang căng thẳng sau khi Iran cáo buộc Israel không kích tên lửa phá hủy tòa nhà lãnh sự trong khu đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus, Syria ngày 1 tháng
Vụ tập kích khiến 12 người thiệt mạng, trong đó gồm 7 thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, 4 người Syria và một thành viên dân quân Hezbollah là Hussein Youssef.
Iran khi đó đã cảnh báo sẽ có hành động đáp trả lại Israel.
Đến đêm 13 tháng 4, rạng sáng 14 tháng 4, Iran đã thực hiện cuộc không kích quy mô lớn bằng UAV và tên lửa nhằm vào lãnh thổ Israel.
Lực lượng phòng vệ Israel ngày 14 tháng 4 cho biết Iran đã phóng khoảng 170 máy bay không người lái, hơn 30 tên lửa hành trình và hơn 120 tên lửa đạn đạo nhằm vào lãnh thổ Israel.
Tuy nhiên, 99% trong số đó đã bị lực lượng không quân Israel và các đối tác của Israel đánh chặn.
Giữa thời điểm cuộc chiến ở Gaza chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, cuộc tấn công vào khu phức hợp đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus của Syria đã đẩy Trung Đông có nguy cơ đứng bên bờ vực chiến tranh khu vực.
Theo đó, ngày 1 tháng 4, Đại sứ quán Iran tại Syria đã bị đánh bom bằng máy bay chiến đấu.
Được cho là thuộc về Israel, khiến 7 cố vấn quân sự, trong đó bao gồm 3 chỉ huy cấp cao thiệt mạng.
Cụ thể, tuyên bố từ lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cho biết có tổng cộng 7 cố vấn quân sự Iran đã thiệt mạng trong cuộc tấn công.
Bao gồm ông Mohammad Reza Zahedi, chỉ huy cấp cao của lực lượng Quds, một lực lượng bán quân sự.
Đài truyền hình tiếng Ả Rập của Iran cho biết ông Zahedi là cố vấn quân sự ở Syria và từng là người đứng đầu lực lượng Quds ở Lebanon và Syria cho đến năm 2016.
Theo hãng tin Reuters, dẫn lời đại sứ Iran tại Syria, Hossein Akbari, vụ tấn công nhằm vào tòa nhà lãnh sự trong khu đại sứ quán và nơi ở của ông nằm ở hai tầng trên cùng.
Nhận định về vụ tấn công, ông đưa ra cảnh báo phản ứng của Tehran sẽ rất khắc nghiệt.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Ngoại trưởng Syria Faisal Mekdad và Bộ trưởng Nội vụ Syria đã có mặt tại hiện trường, lên án vụ không kích và gọi đây là hành vi khủng bố nhằm vào tòa nhà lãnh sự quán Iran.
Theo đó, Syria và Iran đã đổ lỗi cho Israel về cuộc không kích phá hủy tòa nhà nằm trong khu phức hợp đại sứ quán Iran tại Damascus.
Đến nay, các quan chức Israel chưa bình luận về vụ việc.
Phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc mô tả cuộc tấn công là sự vi phạm trắng trợn hiến chương của Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế và nguyên tắc cơ bản về quyền bất khả xâm phạm của các cơ sở ngoại giao và lãnh sự.
Khẳng định rằng cuộc tấn công này là mối đe dọa đáng kể đối với hòa bình và an ninh khu vực.
Iran kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án vụ tấn công và cho biết Tehran có quyền thực hiện phản ứng quyết đoán.
Đây là vụ tấn công mới nhất trong chuỗi các cuộc tấn công gần đây, được cho là của Israel ở Syria nhằm vào IRGC và nhóm vũ trang Hezbollah thân Iran của Liban.
Cho đến nay, các cuộc tấn công vẫn chưa gây ra phản ứng nào ngoài phạm vi các cuộc giao tranh vẫn kéo dài nhiều tháng ở biên giới Israel với Liban.
Bất chấp các mối đe dọa liên tục của lãnh đạo Iran và Hezbollah về đáp trả các cuộc tấn công tương tự của Israel.
Được biết, từ lâu, Israel đã tiến hành nhiều hoạt động quân sự nhằm vào các mục tiêu quân sự của Iran tại Syria.
Tuy nhiên, nếu được xác nhận, đây sẽ là lần đầu tiên Israel tấn công trực tiếp vào khu vực chính của đại sứ quán Iran.
Hiện hàng loạt các nước Ả Rập gồm Saudi Arabia, Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Oman, Jordan, Iraq cùng Nga và Pakistan.
Đã lên án vụ tấn công nhằm vào cơ sở ngoại giao của Iran tại Syria.
trong khi đó bộ ngoại giao mỹ chỉ bắt đầu tìm hiểu về các mục tiêu quân sự của israel
Ngại về bất kỳ sự leo thang căng thẳng và xung đột trong khu vực.
Đồng thời hy vọng sự việc sẽ không gây ảnh hưởng cho quá trình đàm phán giải cứu con tin giữa Israel và lực lượng Hamas tại dải Gaza.
Mỹ cho biết đã nghe các báo cáo về vụ tấn công vào cơ quan ngoại giao Iran, thế nhưng chưa vội đưa ra bình luận.
Quân đội Israel thường không xác nhận các cuộc tấn công ở Syria, đã từ chối bình luận về vụ việc.
Những năm gần đây, Israel thường thực hiện các cuộc tấn công nhắm vào các mục tiêu liên quan đến Iran.
và các lực lượng ủy nhiệm của họ ở Syria.
Đặc biệt tập trung vào việc chuyển giao vũ khí.
Thế nhưng cuộc tấn công vào hôm 1 tháng 4 là một trong những cuộc tấn công táo bạo nhất.
Vì vị trí của nó là một khu phức hợp ngoại giao với mục tiêu rõ ràng vào cá nhân là quan chức quân sự cấp cao.
Theo giới phân tích, vụ không kích đại sứ quán Iran tại Syria là động thái leo thang xung đột.
Có thể đẩy Israel vào thế đối đầu với Iran và các đồng minh.
Trước đây, Iran đã kêu gọi các đồng minh như Hezbollah và các nhóm vũ trang khác.
Kiểm chế chống lại các lực lượng Mỹ và Israel.
Họ không muốn kích động một cuộc chiến rộng lớn hơn, thế nhưng cuộc tấn công ngày hôm qua.
Có thể là giọt nước tràn ly, làm thay đổi mọi tính toán của Iran.
Các đồng minh khu vực Iran cho biết họ đã tham gia các cuộc đối đầu với Israel.
Thay mặt cho người Palestine ở Gaza, ở nơi hơn 32.000 người đã thiệt mạng.
Tuy nhiên, họ cũng đã tìm cách tránh một cuộc xung đột toàn diện với Israel.
Đó có thể là một lập trường không thể đứng vững sau cuộc tấn công ngày 1 tháng 4.
Sự kiện một lần nữa đẩy khu vực này đến bờ vực của một cuộc chiến.
Tranh mở rộng. Về phần mình, Iran đã lập tức đe dọa trả đũa Israel.
Sau khi đổ lỗi cho nước này về cuộc không kích gây thương vong vào đại sứ quán nước này ở Damascus.
Đại sứ quán Iran tại Damascus, Hossein Akbari, đã cáo buộc Israel về các cáo buộc tấn công.
Nói rằng tòa nhà đã bị nhắm mục tiêu bởi 6 tên lửa từ máy bay chiến đấu F-35 của Israel.
Truyền thông nhà nước Syria, thông tấn xã Syria Arab cũng đưa tin rằng.
Một hành động xâm lược của Israel nhắm vào chiều ngày 1 tháng.
4 tại một tòa nhà ở khu phố Mezet ở Damascus đã gây ra sự tàn phá lớn.